Nối tiếp thành công của sự kiện Chủ nhật Đỏ lần thứ ba tại Đắk Lắk năm 2016 tại huyện Ea Ca.
Chương trình Hiến máu Chủ nhật đỏ lần thứ tư tại Đắk Lắk năm 2017 sẽ diễn ra từ ngày 12 tháng 1 đến ngày 17 tháng 1.
Sáng ngày 12 tháng 1 năm 2017, bạn Nguyễn Thị Lài cũng như hàng trăm bạn sinh viên của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
đã tập trung tại hội trường chính để tham gia hiến máu nhân đạo.
Đây là những hoạt động đầu tiên trong kế hoạch của chương trình hiến máu Chủ nhật đỏ lần thứ tư tại Đắk Lắk. Đây cũng là lần thứ 7 em hiến máu rồi. Dạ, em rất là tự hào ạ. Tự hào đối với bản thân em, tự hào đối với sinh viên của trường em nói chung là trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk và sinh viên tất cả trên cả nước á, là tham gia vào những cái hoạt động như thế này, không những là cái tình nguyện hiến máu này mà còn tất cả các cái tình nguyện khác, ví dụ như là mùa hè xanh hay là tiếp xúc mùa thi, những cái gì mà liên quan đến lợi ích.
Cộng đồng thì nó đều rất là thiết thực và bổ ích đối với sinh viên bọn em.
Trong lễ khai mạc chương trình Chủ nhật đỏ đã có 600 bạn sinh viên đăng ký tham gia hiến máu, dự kiến thu được khoảng 500 đơn vị máu.
Về công tác hiến máu của ngày Chủ nhật đỏ là đóng góp một cái lượng máu dự trữ cho cấp cứu cho dịp Tết Nguyên đán của hàng năm.
Nói chung thì cái chương trình Chủ nhật đỏ là một cái chương trình rất phong phú, là nhằm giúp đỡ cho các cái bệnh nhân khi mà Tết đến xuân về, khi mà người chúng ta đang chuẩn bị về đón Tết thì các bệnh nhân ở các bệnh viện trên toàn quốc sẽ cần một cái lượng máu để cấp cứu và điều trị.
Năm nay, ngoài điểm đầu tiên tại trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk, chương trình Chủ nhật đỏ tiếp tục diễn ra tại hai điểm chính nữa là Đại học Tây Nguyên và huyện Chư Mờ Nga.
Và hai điểm vệ tinh là trường dạy nghề thanh niên các dân tộc Tây Nguyên và xã Ia Cờ Ly, huyện Krông Pắc.